Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Lạng Sơn năm 2000.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành địa phương cùng các tổ chức quốc tế.
Lạng Sơn có lợi thế đường biên giới dài 231 km với hai cửa khẩu quốc tế, một cửa khẩu song phương và 9 cửa khẩu phụ.
Lạng Sơn có vị trí địa kinh tế, địa chính trị đặc biệt quan trọng nên tuyến hành lang kinh tế Nam Ninh Trung Quốc.
Lạng Sơn, Hà Nội, Hải Phòng và Lạng Sơn, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Mộc Bài, đồng thời là.
Cửa ngõ Việt Nam, các nước ASEAN với thị trường Quảng Tây và miền Nam Trung Quốc trong khu vực mậu dịch tự do ASEAN Trung Quốc.
Hiện tỉnh đang khẩn trương thực hiện các bước điều chỉnh quy hoạch tổng thể kinh tế xã hội.
Quy hoạch khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng muốn tập trung vào ba ưu tiên là xây dựng kết cấu hạ tầng.
Phát triển thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu, phát triển dịch vụ du lịch và nông nghiệp.
Hội nghị sẽ công bố 37 danh mục dự án thu hút đầu tư của tỉnh giai đoạn năm 2021.
Trao quyết định chủ trương đầu tư, quyết định lựa chọn nhà đầu tư, quyết định trúng đấu giá.
Cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư và ký biên bản ghi nhớ cho trên 100 dự án.
Với tổng mức đầu tư trên 80.000 tỷ đồng.
Trước khi vào hội nghị, Thủ tướng đã đi tham quan các gian trưng bày sản phẩm đặc trưng của Lạng Sơn.
Và các gian trưng bày giới thiệu quảng bá tiềm năng lợi thế du lịch của tỉnh Lạng Sơn.